Tai nạn giao thông là vấn đề nhức nhối của toàn xã hội. Bình quân mỗi năm có gần 10.000 người chết vì tai nạn giao thông.
Tại Phú Thọ, tính từ đầu năm đến nay đã xảy ra 72 vụ va chạm tai nạn giao thông, làm chết 40 người, bị thương 51 người.
Tai nạn giao thông đã khiến cho nhiều gia đình đang yên ấm, hạnh phúc bỗng chốc rơi vào cảnh tang thương.
Chiếc áo đồng phục này của em Phạm Thanh Ngân, sinh năm 2004, là con gái đầu lòng của chị Phùng Thị Hương ở phường Minh Phương, thành phố Việt Trì.
Đã không thể được khoác lên mình cho năm học mới.
Vào ngày 2 tháng 8 năm 2019, em Ngân đang điều khiển xe máy điện trên đường đã gặp phải tai nạn do bất cẩn của người ngồi trong ô tô khi mở cửa xe không quan sát.
Hậu quả khiến em bị thương nặng và mất tại bệnh viện.
Ở tuổi 16, lứa tuổi đẹp nhất của đời người với bao hoài bão, dự định cho tương lai, thế nhưng mọi thứ đã khép lại.
Từ lúc bé ẵm bồng con ốm đau đi viện để được đến bây giờ, đến lúc con có thể.
Hiểu được những cái nỗi vất vả của mẹ, có thể thông cảm được với mẹ, giúp đỡ đỡ đần cho mẹ.
Thì cháu ra đi không bao giờ.
Chỉ vì một chút chủ quan bất cần của người tham gia giao thông có thể để lại những hệ lụy khôn lường cho gia đình và cả xã hội.
Mỗi ngày có khoảng 25 người chết vì tai nạn giao thông và hàng chục người bị thương tật suốt đời.
Qua cái câu chuyện của gia đình người thân chúng tôi thì rất là mong muốn.
Mọi người khi tham gia giao thông cần phải nâng cao ý thức chấp hành luật lệ giao thông.
Chú ý quan sát để tránh để xảy ra những trường hợp tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Những hậu quả khủng khiếp do tai nạn giao thông để lại, đặc biệt là mất mát về con người là không gì bù đắp được.
Vì vậy mỗi chúng ta cần tham gia giao thông bằng ý thức tự giác.
Nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Để tự bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng.
Hãy lái xe bằng cả trái tim và phía trước tay lái là sự sống.